Từ ngày 12 tháng 6 đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với công an các huyện, thị xã và thành phố phát hiện xử lý hơn 100 trường hợp.
Đăng tải các thông tin xấu độc liên quan đến vụ việc ở huyện Chư Quynh.
Các trường hợp vi phạm chủ yếu là chia sẻ lại thông tin từ các trang Facebook, TikTok của các cá nhân.
với mục đích tương tác trên mạng xã hội.
Phần lớn các trường hợp sau khi được giải thích đã tự gỡ bỏ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.